Tin quốc tế, số người thiệt mạng trong trận động đất kinh hoàng tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria vào rạng sáng nay đã tăng lên gần 1.800 người.
Trong đó hơn 1.000 người ở Thổ Nhĩ Kỳ và gần 800 người ở Syri.
Giám đốc khẩn cấp khu vực Đông Địa Trung Hải của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết số người thiệt mạng sẽ còn tăng mạnh.
Khi mà động đất và các dư chấn tại miền nam của Thổ Nhĩ Kỳ và Tây Bắc Syri khiến cho nhiều tòa nhà đổ sập.
Các đội cứu hộ của Thổ Nhĩ Kỳ và Syri đang chạy đua với thời gian để tìm kiếm những người còn sống sót.
Công tác ứng cứu đang diễn ra hết sức nhanh chóng.
Chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã triển khai các đội cứu hộ và máy móc tới các khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của trận động đất.
Tất cả các lực lượng đều đang đặt trong tình trạng báo động, với mục tiêu cao nhất là tìm kiếm và cứu nạn.
Trong khi đó, những người sống sót cũng đang đào bới các tòa nhà đổ nát để tìm kiếm người thân đang bị vùi lấp.
Vẫn còn người mắc kẹt dưới đống đổ nát. Tôi có một người bạn sống trong căn hộ này.
Các con của anh ấy đã được giải cứu từ tầng trên cùng.
Chúng tôi sẽ xem chuyện gì xảy ra với những người sống ở tầng trệt, cầu cho họ được bình an.
Tôi đang ngủ thì vợ tôi bất ngờ đánh thức tôi dậy. Trận động đất rất dữ dội, rất đáng sợ.
Tôi chưa từng thấy điều gì khủng khiếp như vậy.
Chúng tôi nghe thấy âm thanh từ khắp nơi, phải mất gần 2 phút sau trận động đất mới dừng lại.
Thổ Nhĩ Kỳ đã tuyên bố báo động cấp 4 và kêu gọi sự hỗ trợ của quốc tế.
Ít nhất 10 tỉnh thành của nước này cũng sẽ đóng cửa trong vòng một tuần.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan gửi lời cầu chúc tốt lành nhất đến những người dân bị ảnh hưởng bởi động đất.
Và hy vọng nước này sẽ sớm vượt qua thảm họa này, đồng thời khẳng định ông sẽ đến vùng bị nạn trong vài giờ tới.
Bộ trưởng Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ kêu gọi người dân không đi vào các tòa nhà đã bị hư hại.
Và nhấn mạnh ưu tiên hàng đầu là tìm kiếm những người mắc kẹt dưới các đống đổ nát.
Tất cả các thống đốc các tỉnh của chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ tình hình, lực lượng hiến binh, cảnh sát, lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ.
Các đội thảm họa và khẩn cấp, Trăng lưỡi liềm đỏ Thổ Nhĩ Kỳ và các đội tìm kiếm cứu nạn từ khắp đất nước đang được cử đến các khu vực bị nạn.
Các đội cứu hộ ở hai nước đang vật lộn với mưa và tuyết để tìm kiếm những người sống sót trong đống đổ nát.
Con số thiệt hại về người dự kiến sẽ còn tăng cao và hoạt động cứu hộ đang gặp nhiều thách thức do tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria lại vừa xảy ra các trận động đất mới.